Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 15 tháng
4 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Hai vợ chồng sốc nhiễm khuẩn, tiên lượng tử vong sau khi ăn gỏi cá.
Nguy kịch nhiễm toan lactic nặng do sử dụng thuốc gia truyền chứa chất cấm.
Ho ra máu, suy tim nặng sau 7 năm không mổ hẹp van.
Người phụ nữ có khối u tử cung to như thai 6 tháng.
Kỳ lạ cụ bà 74 tuổi có hai bàng quang.
Cấp cứu bệnh nhân bị lưỡi cày cắm sâu vào ngực sau tai nạn kinh hoàng.
Việt Nam sắp triển khai vaccine Rota trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Nha khoa Valis ngang nhiên hoạt động dù bị đình chỉ và xử phạt.
Sau khi ăn gỏi cá, hai vợ chồng ngụ tại huyện Tiên Lãng, tỉnh Hải Phòng.
Bỗng xuất hiện cảm giác gai rét, đau bụng, buồn nôn.
Nhập viện cấp cứu, tiên lượng tử vong do sốc nhiễm khuẩn.
Các bác sĩ cho biết, sau khi tiếp nhận ca bệnh.
Người chồng với các biểu hiện chóng mặt, đau bụng thượng vị.
Quanh rốn, quặn cơn, tức ngực, SPO2 87%, huyết áp tụt 65/40.
Sốt cao, rét run, đồng thời bilan nhiễm khuẩn tăng cao.
Qua đánh giá và cận lâm sàng, các bác sĩ chẩn đoán sốc nhiễm khuẩn.
Suy đa tạng, theo dõi nhiễm khuẩn huyết, viêm ruột, viêm phổi, suy thận cấp.
Trường hợp người vợ xuất hiện triệu chứng tương tự, sốt cao, rét run.
Tụt huyết áp, bilan nhiễm khuẩn tăng cao, chẩn đoán sốc nhiễm khuẩn.
Theo dõi nhiễm khuẩn huyết, viêm ruột, viêm phổi.
Nhiễm khuẩn, nhiễm độc ăn uống là bệnh truyền nhiễm cấp tính lây theo đường tiêu hóa.
Bệnh thường khởi phát đột ngột sau khi ăn phải thức ăn đã bị ô nhiễm bởi vi sinh vật.
Vi khuẩn trong quá trình bảo quản, chế biến, đặc biệt là thức ăn tươi sống chưa qua chế biến.
Đây là một vấn đề sức khỏe nghiêm trọng, gây nên tình trạng bệnh lý nguy hiểm có thể dẫn đến tử vong.
Nhanh chóng, cả hai trường hợp được điều trị tích cực tại khoa hồi sức tích cực.
Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Hải Phòng.
Người bệnh được sử dụng thuốc kháng sinh phối hợp với sử dụng thuốc vận mạch liều cao.
Với tình trạng nặng hơn, điểm suy đa tạng là 9 điểm, tiên lượng tử vong khoảng 30%.
Người chồng được lọc máu liên tục để loại bỏ các chất độc có trong cơ thể.
Sau 36 giờ điều trị tích cực, cả hai người bệnh đáp ứng điều trị.
Người vợ đã thoát sốc, người chồng không cần lọc máu hỗ trợ, các chức năng dần cải thiện.
Theo các bác sĩ, sốc nhiễm khuẩn hay sốc nhiễm trùng là giai đoạn nặng nhất của quá trình liên tục.
Bắt đầu từ đáp ứng viêm hệ thống do nhiễm khuẩn, nhiễm khuẩn nặng, sốc nhiễm khuẩn và suy đa tạng.
Ở giai đoạn này, tiền lượng bệnh đã khá nặng, nguy cơ tử vong có thể lên tới 40 đến 60%.
Với sự nguy hiểm của sốc nhiễm khuẩn nói riêng và nhiễm khuẩn huyết nói chung.
Ngay khi có các triệu chứng bất thường, người bệnh cần đến ngay các cơ sở y tế gần nhất để được can thiệp và hỗ trợ kịp thời.
Theo báo cáo của ngành y tế, ngộ độc phenformin trộn trong thuốc đái tháo đường gia truyền là phổ biến.
Và đang có dấu hiệu gia tăng với những lời chào mời có cánh trên mạng.
Mới đây là trường hợp một bệnh nhân 63 tuổi đã phải cấp cứu trong tình trạng nguy kịch do sử dụng loại thuốc này.
Sau khi thăm khám, bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân nhiễm toan lactic nặng, sự tích tụ acid lactic thừa trong máu.
Do ngộ độc chất cấm phenformin và tiến hành lọc máu cấp cứu lấy chất độc.
Sau một lần lọc máu, bệnh nhân đã vượt qua cơn nguy kịch.
Được biết, bệnh nhân dùng thuốc điều trị bệnh tiểu đường Tây y nhiều năm.
Gần đây, bà P được người quen giới thiệu loại thuốc gia truyền có thể giảm đường huyết nên đã mua về sử dụng và xảy ra tình trạng như trên.
Phenformin là một loại thuốc chữa đái tháo đường cũ vì độc tính rất cao gây tử vong cho nhiều người.
Nên trên thế giới đã thu hồi và cấm sử dụng từ những năm 1990.
Chia sẻ về vấn đề ngộ độc thuốc trị tiểu đường phenformin, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Bảy, trưởng khoa nội tiết, đái tháo đường, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Thường trong cái đó thì cái thuốc phenformin thì bắt đầu được sử dụng vào cỡ năm khoảng độ 1970.
Nhưng mà sau đó có vài năm, năm 1973 thì ở Mỹ người ta phát hiện rất là nhiều những cái bệnh nhân bị tắc.
Phụ và tử vong mà nguyên nhân chủ yếu là do nguy cơ là bị nhiễm toan axit lactic.
Tức là nó nhiễm cái axit rất là nặng và máu nó bị nhiễm toan, dẫn đến là ức chế trung tâm hô hấp, tuần hoàn và bệnh nhân có thể bị tử vong.
Chính vì vậy thì sau đó chỉ có 3 năm là cơ quan kiểm soát dược phẩm Hoa Kỳ FDA.
Người ta đưa ra cái cảnh báo, người ta yêu cầu là bắt buộc là phải ngừng cái thuốc này.
Mặc dù cái thời điểm đó thì nhà sản xuất rồi một số người cho rằng là cái thuốc đó rất là tốt, tác dụng nó tốt.
Vậy thì chúng ta có thể rồi thì người ta viện vào lý do rằng là nếu cái thuốc như này mà ngừng thì sẽ không có thuốc nào thay thế cả.
Người ta vẫn muốn dùng cái thuốc đó.
Nhưng mà trước cái tình hình là cái sự gia tăng của các cái biến chứng thì FDA cũng như là Mỹ người ta cương quyết là ra lệnh là anh phải bắt buộc phải ngừng hoàn toàn.
Và đến năm 1978 thì thuốc này đã được ngừng hoàn toàn ở Mỹ, và sau đó thì rất nhiều nước là quyết định là cấm lưu hành cái thuốc này.
Đái tháo đường là bệnh lý mạn tính phổ biến, chế độ dinh dưỡng và tập luyện thể lực hợp lý.
Kết hợp với việc dùng thuốc và theo dõi định kỳ tại các cơ sở y tế uy tín sẽ giúp người bệnh kiểm soát tốt đường huyết.
Ngăn ngừa biến chứng. Tuyệt đối không nên nghe theo lời khuyên của những người không có chuyên môn hay tin những quảng cáo trên internet.
Sử dụng các loại thuốc không rõ nguồn gốc, bỏ điều trị, làm các biến chứng ngày càng nặng nề và có thể nhiễm lactic nguy hiểm chết người.
Một người đàn ông 43 tuổi hẹp van tim 7 năm trước, do không có điều kiện mổ nên đã dẫn đến tình trạng ho ra máu, khó thở, suy tim nguy hiểm đến tính mạng.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Văn Bé 2, trưởng khoa nội tim mạch, Bệnh viện Thống nhất cho biết.
Bệnh nhân ngụ tại Hóc Môn vào viện trong tình trạng suy tim rất nặng, ho ra máu nhiều, không thể phẫu thuật ngay.
Các bác sĩ đã dùng thuốc để ổn định dần tình trạng. Khi nhập viện trở mổ, bệnh nhân có hai đợt ho ra máu khá nhiều, tăng áp động mạch phổi.
Hay bị ngất thường thường là buổi xế xế chiều nắng nóng mệt lên á, rồi với lâu lâu nó cũng hay bị ho ra máu. Ho ra máu nhưng mà ho cái xong tự động ngưng hết. Rồi mấy tháng sau ngồi nhà may đồ không, cái làm như mình làm gì quá nó mệt á, cái tự động cũng ho ra máu nữa vậy.
Cách nhập viện một tháng thì bệnh nhân có cái tình trạng bệnh nhân ho ra máu, ho ra máu số lượng rất khá nhiều và khó thở.
Thì lúc đó thì khoa đã xác định là tình trạng bệnh nhân ho ra máu này là do hẹp van hai lá.
Lúc đó tình trạng suy tim bệnh nhân rất là nặng, thành ra chưa thể phẫu thuật được. Thì sau đó thì bệnh nhân được điều trị.
Suy tim tạm ổn thì sẽ hẹn bệnh nhân vào ngày phẫu thuật.
Có mua bảo hiểm mà tiền cũng không có, nên ra cái ngưng mua để là nghỉ mấy năm sau á, rồi tới chừng chịu hết nổi mới mua lại, mất có năm.
Trường hợp này mặc dù bệnh nhân nặng như thế, mổ nội soi như vậy thì ngày hôm nay bệnh nhân được ra viện.
Thì theo như báo cáo ở trên khoa đó là bệnh nhân chỉ đóng hết cỡ vào khoảng chừng có 50 mấy triệu thôi.
Chúng ta tưởng tượng là một cái phẫu thuật tim nội soi thay một cái van tim.
Lấy máu đông sửa.
Chữa rất là nhiều thứ. Cái mức bệnh nhân phải đóng ít như vậy là nhờ cái chuyện là được bảo hiểm y tế chi trả và thanh toán thêm cho bệnh nhân.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, người dân nên khám sức khỏe định kỳ, khi phát hiện bệnh tim nên đến bệnh viện chuyên khoa để được tư vấn và điều trị đúng lúc, đúng phương pháp.
Việc điều trị sớm sẽ giúp kết quả hồi phục tốt, tránh nguy cơ suy tim, chữa trị muộn khiến bệnh nhân phải chịu đựng nguy hiểm, khó hồi phục và tốn kém hơn.
Sau nhiều năm tự ý điều trị khối u trong tử cung bằng thuốc nam, một người phụ nữ 42 tuổi đã khiến bụng phình to như mang thai 5 đến 6 tháng, gây đau đớn và bất thường trong cơ thể.
Cụ thể, bệnh nhân H 42 tuổi ở huyện Đô Lương, Nghệ An, nhập viện trong tình trạng bụng to, đau bụng nhiều. Qua khai thác bệnh sử được biết, bệnh nhân H lấy chồng từ năm 22 tuổi, chưa có con lần nào, kinh nguyệt đều, hành kinh đau bụng nhiều.
Bệnh nhân đã đi khám nhiều nơi, phát hiện có khối u tử cung nhưng không điều trị.
Bệnh nhân đã tự ý mua thuốc nam về uống nhiều năm nay nhưng không hiệu quả.
Kích thước của khối u ngày một tăng lên, có thể nhìn rõ trên bụng, kèm theo đau bụng hạ vị cả trong và sau khi hành kinh nên vào viện khám và điều trị.
Tại đây, bệnh nhân được các bác sĩ chỉ định khám lâm sàng, siêu âm ổ bụng, chụp cắt lớp vi tính, phát hiện tử cung kích thước lớn tương đương tử cung có thai 5 đến 6 tháng.
Bề mặt tử cung sờ thấy có khối u lớn khoảng 25 cm, ấn đau. Thân tử cung có khối echo hỗn hợp, âm kích thước 160 x 105 x 84 mm. Bên trong có nhiều nang echo kém, bờ không đều, tăng sinh mạch máu mức độ 2.
Các bác sĩ khoa phụ ngoại đã tiến hành hội chẩn và đưa ra chỉ định phẫu thuật cắt tử cung bán phần.
Bác sĩ Nguyễn Xuân Trung cho biết, quá trình phẫu thuật ghi nhận thấy ổ bụng lên đến quá rốn, có một khối kích thước khoảng 25 cm, nằm xu hướng lệch sau bên phải, đẩy lệch trục tử cung.
Về trước bên trái. Việc đưa khối u ra khỏi ổ bụng tương đối khó khăn bởi vì kích thước khối u quá lớn và có dấu hiệu dính, nhưng kíp mổ đã thực hiện thành công, rút ngắn thời gian mổ và hạn chế tối đa lượng máu mất trong mổ.
Sau mổ, sức khỏe bệnh nhân ổn định. Kết quả giải phẫu bệnh là u xơ tử cung lành tính, lạc nội mạc trong có tử cung.
Khi gặp các triệu chứng bất thường như hành kinh đau bụng hạ vị, cả trong và sau khi hành kinh, bụng to bất thường, đây có thể là dấu hiệu của nhiều vấn đề sức khỏe khác nhau có thể liên quan đến tử cung, buồng trứng hoặc các vấn đề nội tiết khác.
Cần đến ngay các cơ sở y tế để được thăm khám, chẩn đoán chính xác và có chỉ định điều trị phù hợp. Đặc biệt, không tự ý sử dụng thuốc nam hoặc mua các loại thuốc khác để điều trị bệnh mà không có chỉ định của các chuyên gia về y tế.
Mới đây, các bác sĩ khoa phẫu thuật tiết niệu và nam học.
Bệnh viện E vừa tiếp nhận và phẫu thuật thành công cho một cụ bà 74 tuổi ngụ tại Hà Nội có hai bàng quang, một bàng quang thật và một bàng quang giả hay còn gọi là túi thừa bàng quang.
Người bệnh nhập viện vào khoa bệnh nhiệt đới với biểu hiện của viêm đường hô hấp trên cấp, sốt cao, ho đờm, đau họng.
Các bác sĩ chỉ định làm các xét nghiệm, siêu âm, chụp CT đã xác định ngoài bệnh viêm phế quản phổi, người bệnh còn mắc bệnh lý liên quan đến đường tiết niệu, người bệnh có đến 2 bàng quang.
Ngay lập tức, các bác sĩ khoa bệnh nhiệt đới đã hội chẩn với các bác sĩ khoa phẫu thuật thận tiết niệu và nam học để đưa ra phương án điều trị tiếp theo cho người bệnh.
Khai thác tiền sử bệnh án, người bệnh đã có triệu chứng bất thường ở hệ tiết niệu vài năm nay như tình trạng tiểu buốt, tiểu đêm nhiều 3 đến 4 lần, tiểu nhiều lần vào ban ngày.
Người bệnh nghĩ rằng mình chỉ mắc bệnh tiểu đêm thường gặp ở người già nên không đi khám.
Sau khi nhận được kết quả chụp CT ổ bụng, người bệnh đã rất sốc khi phát hiện mình có hai bàng quang.
Các bác sĩ thận tiết niệu gọi trường hợp có hai bàng quang này là tôn hành giả, giả hành tôn, bàng quang thật và bàng quang giả, thực chất là túi thừa bàng quang.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thế Thịnh, khoa phẫu thuật tiết niệu và nam học bệnh viện E cho biết, các triệu chứng không đặc hiệu của đường tiết niệu như bí tiểu, tiểu máu hoặc nhiễm khuẩn tiết niệu.
Túi thừa bàng quang giống như quả bom có thể vỡ ra bất cứ lúc nào và gây nên nhiều biến chứng nguy hiểm.
Do đó, với trường hợp bệnh nhân này, các bác sĩ đã lựa chọn phương pháp phẫu thuật nội soi cắt túi thừa bàng quang và trả lại bàng quang khỏe mạnh cho người bệnh.
Thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang cho biết, các bác sĩ tại đơn vị này vừa phẫu thuật cứu sống một nông dân bị thương nặng do lưỡi cày chém sâu vào vùng ngực và nách.
Trước đó, bệnh nhân Vũ Văn V, 55 tuổi ở Đại Lâm, Lạng Giang, trong lúc đang cày ruộng vô tình bị cuốn vào gầm máy cày và bị các lưỡi phay chém vào ngực, nách gây bị thương nặng.
Do lưỡi cày cắm sâu vào cơ thể nên người dân xung quanh phải tháo khung lưỡi cày kèm theo người bệnh đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Giang để cấp cứu.
Người bệnh trong tình trạng đau đớn, da tím tái, vã mồ hôi, tức ngực, chảy máu rỉ rả vùng ngực và nách.
Các bác sĩ nhanh chóng chuyển hồi sức tích cực, đồng thời hội chẩn toàn viện kích hoạt quy trình báo động đỏ, chuyển thẳng người bệnh lên phòng mổ.
Khi mở vết thương, các bác sĩ phát hiện tình trạng rất nghiêm trọng, vỡ nát 1/3 giữa xương ức, đụng dập thùy trên phổi T, đụng dập màng tim bên trái, đứt động mạch ngực trong hai bên, vết thương lóc da sâu vùng hõm nách trái và vết thương vùng cổ.
Sau gần 2 giờ, với sự phối hợp nhịp nhàng và khẩn trương, các bác sĩ đã tiến hành khâu cầm máu động mạch ngực trong, mở màng tim để kiểm tra, lau rửa màng phổi hai bên, khâu phục hồi xương ức bằng chỉ thép, cắt lọc vết thương vùng nách trái và đặt dẫn lưu.
Cả quá trình, người bệnh được truyền 1.400 ml khối hồng cầu và 200 ml huyết tương tươi.
Hiện tại, sau hơn một tháng điều trị tích cực tại hai khoa, hồi sức tích cực chống độc và ngoại lồng ngực CH bỏng, tình trạng của người bệnh đã ổn định, vết mổ khô liền tốt và được xuất viện.
Rotavirus là nguyên nhân phổ biến gây bệnh tiêu chảy, đặc biệt ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Nhiễm trùng virus rota có thể dẫn đến tiêu chảy nghiêm trọng, gây ra các ảnh hưởng lớn đến cơ thể như mất nước.
Nếu không được điều trị kịp thời, tình trạng mất nước có thể đe dọa đến tính mạng của trẻ.
Chia sẻ về công tác tiêm chủng mở rộng mới đây, đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay, trong năm 2024 sẽ bắt đầu triển khai vaccine Rota trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Chia sẻ về công tác tiêm chủng mở rộng mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng, Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay, trong năm 2024 sẽ bắt đầu triển khai vaccine Rota trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Như vậy, vaccine Rota sẽ là vaccine thứ 11 được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng ở nước ta.
Trước đó, Nghị quyết số 104 ngày 15 tháng 8 năm 2022 của Chính phủ về lộ trình tăng số lượng vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng giai đoạn 2021 đến 2030 sẽ có các loại vaccine được bổ sung vào tiêm chủng mở rộng gồm:
Vaccine phòng rotavirus, vaccine phòng bệnh tiêu chảy do virus rota. Năm 2025 sẽ tiêm thêm vaccine phế cầu, sau đó là vaccine HPV vào năm 2026 và vaccine cúm mùa vào năm 2030.
Điều đó có nghĩa các loại vaccine này sẽ được sử dụng miễn phí cho trẻ theo hướng dẫn.
Trong số vaccine này, Rota sẽ được bổ sung để triển khai sớm nhất.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng, vaccine phòng bệnh tiêu chảy do rotavirus được Bộ Y tế giao cho chương trình tiêm chủng mở rộng đưa vào từ năm 2023.
Tuy nhiên, để triển khai một loại vaccine mới trên khắp cả nước cần được chuẩn bị chu đáo, xây dựng các hướng dẫn, tập huấn trên quy mô toàn quốc.
Trước đó, thông tin về nội dung này, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng cho hay, vaccine ngừa rotavirus sẽ được triển khai trước tại 33 tỉnh thành, đến cuối năm 2024 sẽ mở rộng phạm vi triển khai để đến năm 2025 có đủ vaccine triển khai cho toàn bộ trẻ dưới 1 tuổi trên cả nước.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay, nguồn vaccine Rota sử dụng trong chương trình tiêm chủng mở rộng sẽ có 20% do Liên minh Toàn cầu về vaccine và tiêm chủng hỗ trợ, còn lại 80% sẽ mua sắm vaccine sản xuất trong nước.
Dù mới bị xử phạt và đình chỉ hoạt động do chưa có giấy phép, tuy nhiên, một cơ sở nha khoa có tên Valis tại địa chỉ số 198 đường Lê Hoàn, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa vẫn bất chấp quy định và ngang nhiên hoạt động.
Ủy ban nhân dân phường Lam Sơn đã tiến hành kiểm tra đột xuất, phát hiện tại cơ sở nha khoa Valis có khách chờ để thực hiện các dịch vụ khám, lắp răng.
Căn cứ theo biên bản kết quả kiểm tra cũng như hành vi vi phạm quả tang, ngày 11 tháng 4, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Thanh Hóa đã ban hành.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính 90 triệu đồng đối với nhà khoa Valis.
Theo quyết định, người đứng đầu nha khoa Valis chi nhánh Thanh Hóa là ông Nguyễn Đình Mạnh đã thực hiện hành vi vi phạm hành chính.
Cung cấp dịch vụ khám bệnh chữa bệnh đang trong thời gian bị đình chỉ hoạt động quy định tại điểm A khoảng 6 điều ba mươi.
Nghị định số 117/2020 NDCP ngày 28 tháng 9 năm 2020 của Chính phủ về quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Cụ thể, nhà khoa Valis bị.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố xử phạt vi phạm hành chính đối với hành vi cung cấp dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động khám bệnh, chữa bệnh và đình chỉ hoạt động 18 tháng.
Quyết định 846 QD UBND ngày 22 tháng 1 năm 2024, cơ sở không chấp hành vẫn tổ chức hoạt động khám chữa bệnh trong thời gian bị đình chỉ hoạt động.
Tiếp tục đình chỉ hoạt động của cơ sở trong thời hạn 18 tháng.
Để tăng cường hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực hành nghề khám, chữa.
Ngoài công lập trên địa bàn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thanh Hóa yêu cầu Ủy ban nhân dân phường Lam Sơn thực hiện nghiêm.
Tiếp tục chỉ đạo, kiểm tra, giám sát việc chấp hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với cơ sở nha khoa Valis.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về hành nghề khám chữa bệnh.
thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin ngày hôm nay cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị xin chào và hẹn gặp lại